Tại Phủ Chủ tịch, trong buổi tiếp ngài Masagos Zulkifli, Bộ trưởng Bộ Môi trường và Tài nguyên nước Singapore đang ở thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định Singapore luôn là đối tác mang tầm chiến lược mà Việt Nam coi trọng và nỗ lực thúc đẩy quan hệ song phương.
Nhiệt liệt chào mừng Bộ trưởng Masagos Zulkifli sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng chuyến thăm sẽ mở ra nhiều cơ hội hợp tác giữa Việt Nam và Singapore trong lĩnh vực tài nguyên và môi trường.
Trao đổi với Bộ trưởng Masagos Zulkifli, Chủ tịch nước khẳng định Singapore được biết đến là một quốc gia thanh bình, xanh sạch đẹp, hiện đại và văn minh.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn học hỏi kinh nghiệm của Singapore về quản lý môi trường, nguồn nước, bảo vệ và cải thiện môi trường, phát triển thành phố xanh.
Đồng tình với ý kiến của Chủ tịch nước Trần Đại Quang về vấn đề bảo vệ môi trường, Bộ trưởng Masagos Zulkifli cho rằng vấn đề ô nhiễm môi trường không chỉ ảnh hưởng đến một quốc gia cụ thể nào mà còn tác động đến các quốc gia láng giềng và cả thế giới nói chung.
Trên cơ sở này, Bộ trưởng Masagos Zulkifli đề nghị tại Hội nghị quốc tế về môi trường do Liên Hợp Quốc tổ chức tại Nairobi của Kenya vào cuối năm 2017, Việt Nam và các nước ASEAN cần thể hiện rõ quan điểm của ASEAN về vấn đề bảo vệ môi trường.
Quan điểm của ASEAN sẽ được thảo luận tại Hội nghị Bộ trưởng Môi trường ASEAN lần thứ 14 tổ chức tại Brunei vào tháng 9 năm 2015.